Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ nhằm cung cấp thông tin cho báo chí về những nội dung diễn ra trong tháng qua.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì buổi họp.
Liên quan đến việc công ty Nhật Cường Mobile và việc ông chủ công ty này đã bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã phát lệnh truy nã toàn quốc thì có phát lệnh truy nã quốc tế nữa hay không?
Tại sao đối tượng này đã ở trong tầm ngắm mà lại bỏ trốn được?
Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Căn cứ vào tài liệu thu thập được và trên cơ sở xác định công ty Nhật Cường có dấu hiệu của hoạt động buôn lậu.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan chức năng đã ra quyết định khám xét khẩn cấp đối với 9 cửa hàng có liên quan đến hoạt động của công ty này.
Và cơ quan điều tra cũng gửi thông báo đến Viện Kiểm sát cung cấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã thi hành các quyết định trên đối với các bị can.
Riêng Bùi Quang Huy từ lúc khám xét đến lúc khởi tố.
Vụ án thì cũng không đến trình diện mặc dù đã vận động gia đình.
Cũng không đến trình diện, cũng không có mặt ở nơi cư trú.
Và do vậy ngày 18 tháng 5 là cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã toàn quốc.
Và truy nã quốc tế với Bùi Quang Huy.
Về việc danh tính của 8 đối tượng liên quan, Chánh văn phòng Bộ Công an cho biết.
Sẽ cung cấp cho báo chí sau khi có kết luận điều tra của Bộ Công an.
Liên quan đến việc chạy điểm trong vụ.
Thi cử tại một số địa phương vừa qua, Chánh văn phòng Bộ Công an cho biết đang điều tra.
Hiện nay cơ quan điều tra cũng chưa đủ căn cứ theo quy định của pháp luật.
Để kết luận có việc đưa hoặc nhận tiền nhờ nâng điểm.
Và chúng tôi cũng đang khẩn trương đấu tranh để làm rõ, để củng cố chứng cứ.
Và khi có kết luận thì chúng tôi sẽ công bố thông tin công khai.
Về dự thảo phòng chống tác hại của rượu bia hiện nay, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho rằng.
Dự thảo đưa ra một số quy định và biện pháp phòng chống tắc hại của rượu bia.
Theo hướng chống lợi dụng rượu bia, trong thời điểm thời gian qua xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
mất an ninh trật tự có liên quan đến lạm dụng rượu bia khiến người dân bức xúc.
Cần đưa ra quy định phải tính khả thi khi đi vào cuộc sống và tổ chức thực hiện.